Hôm nay ngày 23 tháng 8, Đại tá Võ Hồng Phương, trưởng công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết.
Liên quan đến đại úy Lê Thị Hiền, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự, công an quận Đống Đa.
Có những lời lẽ cử chỉ chưa đúng với nhân viên hàng không tại sân bay Tân Sơn Nhất, tp Hcm.
Công an quận Đống Đa đã có văn bản gửi Giám đốc Công an tp Hà Nội đề nghị đình chỉ 30 ngày.
Đối với bà Lê Thị Hiền để kiểm điểm xác minh làm rõ sự việc.
Căn cứ thái độ, lời nói, cử chỉ trong video, bà Lê Thị Hiền đã vi phạm việc ứng xử nơi công cộng.
Của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trước đó thì vào khoảng 13 h 35 phút ngày 11 tháng 8, hành khách Lê Thị Hiền, 36 tuổi, trú tại Hà Nội.
Đến làm thủ tục để lên chuyến bay VN 248 lộ trình từ Hồ Chí Minh đi Hà Nội.
Trong quá trình làm thủ tục, do không được giải quyết yêu cầu về việc gửi hành lý.
Hành khách Lê Thị Hiền đã cãi vã với nhân viên làm thủ tục và lực lượng an ninh hàng không.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất.